Chỉ trong một năm kể từ ngày tiêm mũi vaccine đầu tiên, mùng 8 tháng 3 năm 2021.
Đến ngày 6 tháng 3 năm 2022, Việt Nam đã thực hiện thành công chiến lược vaccine đi sau về trước.
Với chiến dịch tiêm chủng lớn nhất từ trước tới nay, trở thành một trong sáu nước có tỷ lệ.
Bao phủ tiêm vaccine cao nhất trên thế giới.
Đó là thông tin từ Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên tại buổi lễ phát động chiến dịch.
Hành trình an toàn diễn ra cách đây không lâu do Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Phối hợp với Bộ Y tế và Tổ chức Y tế Thế giới phát động.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên chia sẻ về những nỗ lực của chính phủ Việt Nam.
Trong việc đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Góp phần hiệu quả trong việc thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả COVID-19.
Chỉ trong một năm, kể từ ngày tiêm mũi vaccine COVID-19 đầu tiên mùng 8 tháng 3 năm 2021.
Đến ngày 6 tháng 3 năm 2022, Việt Nam đã tiếp nhận hơn 219 triệu liều vaccine.
Thực hiện tiêm chủng hơn 197,5 triệu liều.
Trong đó, người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi 1 đạt 100%, mũi 2 đạt 98,7% và mũi 3 đạt 38.
Trẻ em trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi đã tiêm mũi 1 là 99.
Mũi hai là 93.
Theo Thứ trưởng Tuyên, trong thời gian tới Việt Nam triển khai kế hoạch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em từ 8 đến 11 tuổi và đang nghiên cứu triển khai tiêm mũi vaccine thứ tư.
Cũng tại buổi lễ, tiến sĩ Kidong Park, trưởng đại diện WHO tại Việt Nam phân tích.
Số ca Covid-19 tăng nhanh hiện nay cho chúng ta thấy đại dịch vẫn chưa kết thúc.
Chúng ta cần tiếp tục tuân thủ các biện pháp phòng dịch.
Bao gồm việc đảm bảo tất cả được tiêm vaccine đầy đủ phòng covid mười chín.
Thông qua chiến dịch Hành trình an toàn.
Chúng tôi tiếp tục cung cấp thông tin chính xác và đáng tin cậy để góp phần quan trọng.
Trong việc duy trì hành trình cứu người, ngăn ngừa tình trạng bệnh nặng phải nhập viện.
Và giúp mọi người sống khỏe mạnh khi đại dịch bùng phát.
Bà Rana Flowers, trưởng đại diện UNICEF tại Việt Nam cho biết.
Cùng với các đối tác ở Bộ Y tế và WHO, UNICEF công nhận rằng.
Việc tiêm chủng kết hợp với thực hành phòng dịch đã chứng minh thành công.
Trong việc giảm đáng kể số ca tử vong.
Cũng như số ca bệnh nặng. Chiến dịch Hành trình an toàn sẽ đem đến những thông tin.
Quan trọng tới mọi ngõ ngách của Việt Nam.
Đặc biệt, với những nhóm yếu thế hơn, xây dựng niềm tin vào sự an toàn.
Của vaccine phòng covid 19 đối với mọi lứa tuổi cần tiêm chủng.
Bà Rana Flowers nhấn mạnh.
Mục tiêu của chúng tôi là đảm bảo không ai bị lãng quên trong những nỗ lực này.
Theo thời gian, bao gồm cả trẻ em từ 5 tuổi trở lên.
Với sự hỗ trợ mạnh mẽ của chính phủ Australia.
UNICEF sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Bộ Y tế để giúp điều này diễn ra.
Theo số liệu mới nhất, Việt Nam đã có hơn 4,4 triệu người mắc bệnh.
Xếp thứ 21 trong số 225 quốc gia và vùng lãnh thổ về số ca mắc.
Và đứng thứ 134 trong số 225 quốc gia và vùng lãnh thổ về số ca mắc trên 1 triệu dân.
Trong đó, 40.813 bệnh nhân đã tử vong.
Trước diễn biến khó lường của dịch bệnh, Bộ Y tế mong muốn và kêu gọi mỗi người Việt Nam.
Chung sức phòng chống dịch Covid-19 bằng cách tham gia tiêm chủng vaccine phòng Covid-19 đầy đủ.
Theo khuyến cáo của ngành y tế và thực hiện thật tốt thông điệp 5K.
Đặc biệt là sát khuẩn tay, đeo khẩu trang, tránh tụ tập đông người.